Ít nhất 3 người đã thiệt mạng tại hiện trường và 3 người bị thương trong một vụ xả súng xảy ra vào tối ngày hôm qua 1 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại một quán bar ở thành phố Oklahoma, thủ phủ của bang cùng tên, miền trung Tây của nước Mỹ.
Theo truyền thông địa phương, cảnh sát đã triển khai ứng phó vụ xả súng vào khoảng 21 giờ ngày 1 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tức khoảng 9 giờ sáng ngày 2 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Sở Cảnh sát thành phố Oklahoma thông báo những người bị thương đã được đưa vào bệnh viện chữa trị.
Trong đó một người trong tình trạng nguy kịch và hai người còn lại bị thương nhẹ.
Nghi phạm vụ xả súng đã bị bắt giữ trong khi nhà chức trách đang tiến hành điều tra vụ việc.